Mùng 4 tháng 3 tại Hà Nội, Ban Tổ chức Trung ương đã tổ chức hội nghị toàn quốc ngành tổ chức xây dựng Đảng.
Tổng kết công tác năm 2016 và triển khai phương hướng nhiệm vụ công tác năm hai nghìn mười chín.
Dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị Đinh Thế Huynh, Thường trực Ban Bí thư, Trần Quốc Vượng.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương; Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Đinh La Thăng, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao. Cùng dự có các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng.
Đại diện lãnh đạo các ban, bộ, ngành, các đồng chí bí thư, phó bí thư, trưởng ban tổ chức các tỉnh ủy.
Thành ủy, Đảng ủy trực thuộc Trung ương, các ban cán sự Đảng, Đảng đoàn cơ quan Trung ương.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương chủ trì hội nghị.
Năm 2016, ngành tổ chức xây dựng Đảng đã cụ thể hóa và tổ chức thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ các cấp nhiệm kỳ 2015-2020, kết luận số 01 và kết luận số 02 của Ban Tổ chức Trung ương.
Ngành tổ chức xây dựng Đảng cũng đã tham mưu công tác nhân sự và tổ chức thành công cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14.
Đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2016-2021. Kịp thời sắp xếp kiện toàn các chức danh lãnh đạo chủ chốt của cơ quan nhà nước các cấp nhiệm kỳ 2016.
Tiếp tục tham mưu thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, xây dựng và tổ chức thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Đổi mới cải tiến phong cách, lề lối làm việc, tiếp tục cải cách hành chính trong Đảng về công tác tổ chức xây dựng Đảng.
Tăng cường công tác tuyên truyền về xây dựng, chỉnh đốn Đảng, xây dựng hệ thống chính trị, tăng cường tiềm lực và đổi mới công tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ.
Về phương hướng nhiệm vụ công tác năm 2017, ngành tổ chức xây dựng Đảng đề ra 8 nhiệm vụ giải pháp trọng tâm bao gồm.
Tiếp tục cụ thể hóa nghị quyết đại hội lần thứ 12 về xây dựng Đảng, về đạo đức, phát huy vai trò của nhân dân trong công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng và xây dựng hệ thống chính trị.
Thực hiện có hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 12 gắn với chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập, làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Thực hiện có hiệu quả các đề án, chương trình, kế hoạch được Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư và cấp ủy các cấp giao.
Thực hiện tốt nhiệm vụ thường xuyên về công tác tổ chức xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Tiếp tục xây dựng ngành tổ chức xây dựng Đảng trong sạch, vững mạnh, đáp ứng toàn diện yêu cầu, nhiệm vụ được giao.
Đẩy mạnh cải cách hành chính theo hướng hạt nhân hóa cán bộ lãnh đạo, chuẩn hóa văn bản pháp quy, đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Tự động hóa tổ chức thực hiện, tăng cường tổng kết thực tiễn, nghiên cứu khoa học, bổ sung phát triển lý luận về xây dựng chỉnh đốn Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Triển khai mạnh mẽ công tác đào tạo bồi dưỡng cán bộ, tăng cường hợp tác quốc tế góp phần phục vụ công tác tổ chức xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Coi trọng và đẩy mạnh công tác truyền thông về xây dựng, chỉnh đốn Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Chủ động phát hiện, giải quyết kịp thời những hạn chế yếu kém và thực hiện tốt những nhiệm vụ đột xuất, phát huy truyền thống và những kết quả đã đạt được.
Với tinh thần trách nhiệm, sự nỗ lực cao, khắc phục những khó khăn hạn chế, tích cực phối hợp, chung sức đồng lòng, thống nhất ý chí và hành động.
Ngành tổ chức xây dựng Đảng chắc chắn sẽ tạo chuyển biến mới trong công tác củng cố niềm tin, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và nghị quyết Đại hội Đảng bộ các cấp.